Trong năm 2019, thành phố Đà Nẵng đã đẩy mạnh truyền thông về phân loại rác thải tại nguồn trên địa bàn 7 quận huyện.
Đến nay đã có 3 trên 7 quận huyện triển khai thí điểm và nhận thức của người dân đã có chuyển biến rõ rệt.
Đây là tiền đề quan trọng để thành phố Đà Nẵng triển khai đồng loạt ngay từ đầu năm 2020.
Sở Tài nguyên Môi trường thành phố Đà Nẵng đã đưa vào sử dụng có hiệu quả 13 túi đựng rác thải tái chế.
Cấp hơn 5.000 sổ tay tuyên truyền, ghi chép tại các hộ gia đình.
Cấp gần 100 thùng thu gom rác thải nhựa 2 ngăn và 3 ngăn tại các cơ quan đơn vị trên địa bàn.
Cùng với đó, Hội Liên hiệp Phụ nữ thành phố đã đẩy mạnh phong trào thu gom, phân loại rác thải tại nguồn.
Và kêu gọi nữ doanh nhân tài trợ nhiều mô hình như lắp đặt thùng thu gom rác thải nhựa tại các nơi công cộng.
Đến nay các tổ chức cá nhân, nhất là những người dân trên địa bàn.
Đã thay đổi nhận thức và tích cực thực hiện thu gom phân loại rác thải để bảo đảm vệ sinh môi trường.
Nhất là thu gom phân loại rác thải hữu cơ, góp phần hạn chế ô nhiễm môi trường tại các khu dân cư.